Cắp với số tài sản lên đến 1 tỷ đồng, đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau khi gây án. Hùng là đối tượng đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an, Nguyễn Quốc Hùng đã khai nhận hành vi phạm tội. Theo đó, do cần tiền nên Hùng đã lên kế hoạch đi trộm cắp, tìm nhà dân sơ hở để gây án. Khi phát hiện nhà ông Nguyễn Văn Nhật ở phường 9 thành phố Đà Lạt không có người, Hùng liền đột nhập vào bên trong qua đường cửa sổ ở lầu 1, phá két sắt và lấy trộm số trang sức tiền vàng nói trên, sau đó mang đi tiêu thụ. Tổng giá trị tài sản trộm được lên đến 1 tỷ đồng.
Sau khi nhận tin báo, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ Hùng, khám xét nơi ở của Hùng, công an thành phố Đà Lạt đã thu giữ nhiều tiền mặt và tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 9 h 30 phút ngày mười tháng 9.
Trong giờ ra chơi tại lớp học 2B ở trường tiểu học Kim Đồng, phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai đã xảy ra sự cố một chiếc quạt trần rơi xuống mặt bàn học trong giờ ra chơi. Sau đó thì cánh quạt đã văng vào trán một em học sinh, dẫn đến em này bị rách phần mềm ở giữa hai đầu lông mày.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các cán bộ nhân viên trong nhà trường đã nhanh chóng sơ cứu và đưa em học sinh đến bệnh viện thành phố Lào Cai để cấp cứu.
Sau đó, gia đình và nhà trường đã đưa em chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai điều trị. Để đảm bảo tâm lý cho học sinh thì trước tiên.
Sau sự việc xảy ra đối với trường Tiểu Kim Đồng thì ngay đối với trường Tiểu Kim Đồng thì buổi chiều ngày hôm qua thì chúng tôi đã trực tiếp xuống hiện trường và chỉ đạo nhà trường có cái biện pháp khắc phục ngay đối với lại tất cả các hệ thống quạt tại các lớp học.
Đồng thời là nhờ bộ phận kỹ thuật có chuyên môn để hỗ trợ nhà trường trong cái việc mà kiểm tra, bảo trì, bảo dưỡng tất cả các cái chi tiết ở hệ thống các cái quạt.
Đấy là đối với trường tiểu Kim Đồng.
Bên cạnh đó cũng tham mưu hỏa tốc cho Ủy ban nhân dân thành phố một cái văn bản chỉ đạo các trường trên địa bàn thành phố kiểm tra rà soát lại toàn bộ các cái danh mục cơ sở vật chất tại các đơn vị trường để có cái biện pháp khắc phục và có cái báo cáo cụ thể.
Tôi cũng xin nhận trách nhiệm trước Ủy ban nhân dân, lãnh đạo các cấp cũng như là phụ huynh về công tác quản lý chỉ đạo đối với các cái sự cố đáng tiếc xảy ra.
Và chúng tôi cũng xin hứa là sẽ khắc phục trong thời gian sớm nhất.
Để đảm bảo cái môi trường an toàn tuyệt đối cho học sinh khi đến trường.
Sau khi đưa em học sinh đi cấp cứu, lãnh đạo trường tiểu học Kim Đồng đã giữ nguyên hiện trường, mời các cơ quan chức năng đến để làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu được xác định nguyên nhân chiếc quạt trần bị rơi là do ốc chốt ngang giữa cần quạt và bầu quạt bị gãy làm 3 phần.
Ngay trong chiều ngày 10 tháng 9, ban giám hiệu nhà trường đã cho thay toàn bộ các ốc chốt ngang của toàn bộ quạt trần tại các phòng học để tránh sự cố tương tự xảy ra.
Thưa quý vị.
Ngày 12 tháng 9, tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã làm thủ tục xuất viện cho 5 bệnh nhân mắc COVID-19 sau 3 đến 4 lần xét nghiệm âm tính liên tiếp với SARS-CoV-2.
Điều đặc biệt là có bệnh nhân mắc COVID-19 100 tuổi được công bố khỏi bệnh.
năm trường hợp được xuất viện gồm bệnh nhân năm trăm sáu mươi năm năm trăm chín mươi hai bảy trăm hai mươi ba tám trăm ba mươi sáu và tám trăm chín mươi tám
đặc biệt bệnh nhân năm trăm chín mươi hai là cụ bà một trăm linh tuổi nhập viện điều trị vào ngày
Bệnh nhân 592 là cụ bà 100 tuổi, nhập viện điều trị vào ngày 1 tháng 8 với chuẩn đoán bệnh chính viêm phổi nặng do SARS-CoV-2, bệnh kèm nhiễm trùng huyết từ đường tiêu hóa.
Ngoài ra bệnh nhân có bệnh nền suy tim, biến chứng suy hô hấp.
Tất cả bệnh nhân này có sức khỏe ổn định và có 3 lần xét nghiệm âm tính liên tiếp với SARS-CoV-2, được xuất viện theo quy chuẩn của Bộ Y tế.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân sẽ tự cách ly theo dõi tại nhà trong vòng 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Và tính đến nay, Quảng Nam đã có 79 bệnh nhân mắc COVID-19 được xuất viện.
Thưa quý vị và các bạn, sau thời gian tăng cường hỗ trợ chống dịch trong sáng ngày 12 tháng 9.
Ubnd tp Đà Nẵng đã tổ chức chia tay 53 bác sĩ, nhân viên y tế của tỉnh Nghệ An, Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là các đoàn y tế hỗ trợ cuối cùng rời khỏi Đà Nẵng khi mà thành phố đã kiểm soát được tình hình dịch bệnh COVID-19.
Và cuộc sống của người dân đã trở về với trạng thái bình thường.
Sau gần 2 tháng chiến đấu với dịch bệnh Covid-19, trong thời khắc gian nan nhất, Đà Nẵng đã nhận được sự giúp sức.
Của các đoàn công tác y tế từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Định, Thừa Thiên Huế, Nghệ An, Hải Phòng và các bệnh viện lớn trong cả nước.
Nay dịch bệnh đã được kiểm soát, cũng là lúc đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế hoàn thành nhiệm vụ.
Đối với họ, trong suốt thời gian tham gia hỗ trợ, ngoài những khó khăn.
Cơ phải đối mặt thì đây cũng là một cơ hội để học tập kinh nghiệm từ công tác điều trị đến khâu tổ chức.
Đặc biệt là việc vận hành bệnh viện dã chiến.
Đến thời điểm này thì tạm thời ở bệnh viện Đà Nẵng đã không còn ở tại khoa thận nhân tạo.
Không có bệnh nhân dương tính thì đó cũng là điều mừng vui vẻ.
Đó cũng là điều khích lệ để mà cả đoàn cảm thấy cái việc làm của mình.
Là có ý nghĩa hơn.
Học được cơ cấu tổ chức con người.
Đấy, trong đối với một cái bệnh viện dã chiến chẳng hạn thì về mặt nhân lực là như thế nào. Đấy, và.
Đặc biệt ở đấy chẳng hạn là chúng ta là đối với bệnh viện dã chiến chẳng hạn.
Thì nó có rất nhiều cái đối tượng nhân lực từ các bệnh viện trong ngành y tế.
Cũng như là từ các đơn vị y tế trong toàn quốc về để hỗ trợ.
Vì vậy chúng ta làm nào phải kết nối, xâu nối được để mà phát huy được cái năng lực của từng cá nhân.
Có mặt tại buổi chia tay, ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đã trực tiếp gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến từng y bác sĩ.
Nhân viên y tế làm nhiệm vụ cùng nhân dân, lãnh đạo từ các địa phương bạn.
Đã đến chia lửa với Đà Nẵng.
Sự có mặt kịp thời của họ là nguồn động viên và tiếp sức quý giá.
Góp phần quan trọng trong việc phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Phải nói rằng cái việc mà các bạn thân chinh.
Vào đây để góp phần cùng với lại người dân của thành phố Đà Nẵng chống dịch.
Là một cái biểu hiện tuyệt vời.
Về cái tinh thần đoàn kết giữa các tỉnh thành với nhau.
Thay mặt cho lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Thay mặt cho tất cả người dân.
Từ trong sâu thẳm của trái tim mình.
Được nói lên lời cảm ơn đến các bạn.
Sau khi rời Đà Nẵng trở về địa phương.
Đoàn bác sĩ chuyên gia y tế và đội ngũ nhân viên y tế.
Sẽ tiến hành cách ly theo quy định trước khi trở lại với công tác chuyên môn.
Và tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Đặng Văn Hay, còn gọi là Đen.
Sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp Hòa Hưng.
Xã Hòa Bình Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đối tượng Tống Văn Vũ, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào, xã Phú Thuận, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Có sẹo chấm cách 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Võ Văn Vũ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa.
Xã Khánh An, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.